Bên lề Đại hội đồng IPU 141 tại thủ đô của Cộng hòa Serbia, chiều ngày 14 tháng 10 theo giờ địa phương.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có cuộc tiếp xúc song phương với Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Bảo Pon Buntanavong.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội bày tỏ vui mừng trước sự phát triển ổn định và đổi mới của nước Lào anh em.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ, tăng cường trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp, phối hợp giám sát, đôn đốc chính phủ thực hiện tốt các chương trình hợp tác đã được lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước thỏa thuận.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng chia sẻ về mối quan tâm của Việt Nam trong việc ứng phó với vấn đề nước sông Mekong.
Đề nghị Lào hợp tác trong việc sử dụng hiệu quả và bền vững nguồn nước sông Mekong.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào nhất trí với đánh giá của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội về quan hệ hợp tác giữa hai nước và Quốc hội hai nước.
Về vấn đề sử dụng nguồn nước sông Mekong bền vững và hiệu quả.
Theo Phó Chủ tịch Quốc hội Lào, hai nước cần phối hợp chặt chẽ và trao đổi cụ thể về dự án hợp tác môi trường.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã dự phiên họp toàn thể của Đại hội đồng IPU.
Và dự kiến sẽ có bài phát biểu quan trọng tại phiên họp này vào ngày hôm nay 15 tháng 10.